Tiếp tục chương trình với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Va chạm giao thông là điều mà không ai mong muốn.
Thế nhưng cách ứng xử sau khi va chạm lại quyết định tính chất nghiêm trọng của vụ va chạm.
Đôi khi chỉ là những va quệt rất nhỏ.
Nhưng sự thiếu tỉnh táo khi xử lý tình huống sau đó.
Cũng khiến nhiều tài xế không kiềm chế được bản thân.
Và dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng hơn.